Trúc sư, thợ thủ công hay phu phen xây dựng, bất cứ ai tham gia công trình sau khi hoàn thành công việc đều bị chặn hết các lối lên mặt đất.
Họ bị chôn sống và mang những bí mật bất khả tiết lộ xuống mồ.
Nếu điều ấy là sự thật, thì việc tiếp cận công nghệ xây hầm mộ của Tần Thủy Hoàng cho đến nay.
Vẫn còn là một dấu hỏi lớn cho giới khảo cổ trên toàn thế giới.
Để bảo vệ cho sự bình yên của mình ở thế giới bên kia.
Tần Thủy Hoàng đã cho làm hàng nghìn binh sĩ bằng đất nung.
Mỗi pho đều mang kích thước, đặc điểm riêng từ quần áo, tóc tai cho đến nét mặt.
Tất cả đều giống hệt như người thật.
Đây được coi là một trong 8 kỳ quan của thế giới hiện nay.
nhiều vũ khí cũng đã được tìm thấy cùng với những vũ khí khác nhau
Cùng với đội quân đất nung của Tần Thủy Hoàng.
Và chúng trở thành nguồn khảo cứu vô giá cho các nhà khoa học trên thế giới.
Theo ghi chép của Tư Mã Thiên, ngôi mộ còn có rất nhiều vàng bạc, đồ tạo tác vô giá được tùy táng cùng hoàng đế.
Để bảo vệ lăng mộ, những người thợ của Tần Thủy Hoàng đã tạo ra vô số cạm bẫy cùng hệ thống nỏ luôn dương sẵn.
Những mũi tên từ mọi góc khuất sẽ tự động bắn vào bất cứ.
Ai muốn đánh thức giấc ngủ của hoàng đế Trung Hoa.
Phần sàn khu lăng mộ chính là sự tái hiện hình ảnh đất liền và các con sông lớn như Hoàng Hà, Trường Giang chảy về phía đông.
Những dòng sông mang tính mô phỏng này không chứa nước mà là thủy ngân.
Chất kịch độc để ngăn chặn bất cứ kẻ nào dám đột nhập vào bên trong.
Hầm mộ được thắp đèn đốt bằng loại dầu cá đặc biệt cháy sáng suốt ngày đêm.
Chúng ta đã được nghe khá nhiều truyền thuyết khác nhau về vị hoàng đế đầu tiên của Trung Hoa.
Và trong các câu chuyện đó được tái hiện rõ nhất trong cuốn Sử ký Tư Mã Thiên. For 2,000 years, all we had
Khi Tần Thủy Hoàng hợp nhất được các nước lân bang và trở thành người nắm quyền cai trị tối thượng.
Thì cũng là lúc ông luôn bị ám ảnh bởi việc kẻ thù hành thích.
Đó là câu chuyện bi thương xảy ra hơn 2.000 năm về trước.
Lên ngôi thay cha từ năm 13 tuổi.
Không lâu sau đó, Tần Thủy Hoàng đã nghĩ tới nơi hậu sự cho chính mình.
Thời gian xây dựng lăng mộ lên tới 38 năm.
Và thực chất nó chỉ được hoàn thành sau khi Tần Thủy Hoàng qua đời vài năm.
Sinh thời, Tần Doanh Chính là người quyết đoán và đa tài.
Ông luôn nung nấu việc củng cố giang sơn, phát triển kinh tế, xây dựng quân đội.
Để tạo nên một đế chế vững mạnh, huy hoàng.
Ông thông qua một loạt các cải cách lớn.
Về kinh tế và chính trị.
Tiến hành nhiều dự án khổng lồ.
Bao gồm việc xây dựng và hợp nhất các phân đoạn của Vạn Lý Trường Thành trong thời kỳ đầu.
Góp phần biến nó trở thành một trong những kỳ quan nổi tiếng nhất mà con người có thể tạo ra.
Nhưng Tần Thủy Hoàng cũng nổi tiếng là một kẻ độc đoán, đa nghi và tàn ác.
Thống nhất Trung Hoa trong thời kỳ Bách Gia Chư Tử.
Tần Thủy Hoàng chủ trương chỉ để lại một hệ tư tưởng duy nhất là Pháp gia.
Còn lại phải xóa sổ.
kết cục của quan điểm này là việc tiêu hủy tất cả các tư tưởng
Của quan điểm này là việc tiêu hủy toàn bộ kinh thư.
Thẳng tay sát hại hơn 2 vạn trí thức đối lập.
Hành vi bạo ngược này của Tần Thủy Hoàng đã phá bỏ hầu hết những thành tựu phát triển của triết học Trung Hoa.
Kéo lịch sử Trung Quốc thụt lùi mất 2.000 năm.
Trong suốt cuộc đời mình, Tần Thủy Hoàng đam mê tửu sắc.
Vì vậy, ông cũng luôn mong muốn đi tìm sự trường sinh bất lão.
Nhiều kẻ nịnh thần khoa trương tâng bốc về một loại thuốc giúp ông trường thọ.

Tần Thủy Hoàng nhất mực nghe theo.
Sử sách ghi lại, chính lượng thủy ngân có trong các viên thuốc mà ngự y bào chế dâng lên hoàng đế.
Đã từ từ làm suy kiệt thể trạng của ông.
Năm 211 trước công nguyên, Tần Thủy Hoàng đi kinh lý phía đông.
Tả thừa tướng Lý Tư đi theo.
Sau khi tế vua Hạ Vũ ở Cối Kê, ông hồi kinh.
Trên đường trở về, đến bến Bình Nguyên, Tần Thủy Hoàng đổ bệnh.
Tự cảm thấy bệnh tình ngày một nặng.
Tần Thủy Hoàng viết thư và triện dấu của mình gửi đến con trai là công tử Phù Tô.
Trong thư nói.
Con về Hàm Dương chịu đám tang rồi chôn cất ta ở đấy.
Khi lá thư chưa kịp giao cho sứ giả mang đi thì hoàng đế đã qua đời.
Nhằm ngày 10 tháng 9 năm 210 trước công nguyên.
Ngay cả khi cảm nhận được cái chết cận kề.
Tần Thủy Hoàng vẫn luôn bị ám ảnh sẽ có kẻ trả thù mình ở thế giới bên kia.
Đó là những người mà ông đã giết.
Vì thế, để tự trấn an mình, luôn cảm thấy yên tâm.
Chính là mang theo bên mình một đội quân bảo vệ.
Đó là lý do mà những pho tượng đất nung ra đời.
Với mục đích che chở cho hoàng đế khỏi những linh hồn xấu xa.
Tần Thủy Hoàng trở thành một trong những nhân vật quan trọng nhất trong lịch sử Trung Hoa.
Mở ra thời kỳ thịnh trị của chế độ phong kiến suốt hai thiên niên kỷ sau đó.
Người ta vẫn biết đến ông với sự tàn bạo, độc đoán và chuyên quyền.
Tuy nhiên, các sử gia phương Tây lại nhìn nhận ông với con mắt khác.
Tần Thủy Hoàng là một trong những nhân vật đặc biệt vĩ đại.
Với mọi thời đại.
Ông chỉ cầm quyền chưa đầy 15 năm.
Nhưng đất nước Trung Hoa từ chỗ chiến tranh loạn lạc.
Nay thống nhất mọi mặt, trở thành một trong những đế chế lớn.
Cho đến nay, các nhà khảo cổ học đã tìm được khoảng 2.000 tượng chiến binh đất nung.
Nhưng trên thực tế, người ta ước tính phải tổng cộng hơn 8.000 pho.
Cùng 4 vạn thứ binh khí bằng đồng các loại.
Và những cỗ xe ngựa hầu như vẫn còn nguyên vẹn.
Gần đây, các nhà khảo cổ học Trung Quốc.
Phát hiện thêm được một chiếc nỏ.
Có thể bắn xa gấp đôi một khẩu súng trường hiện đại.
Dựa trên cấu trúc của nó.
Các nhà khảo cổ ước tính.
Mũi tên bắn ra có thể bay tới hơn 792 mét.
Và họ cho rằng.
Đây có thể là một trong những bí mật.
Giúp vị hoàng đế đầu tiên của lịch sử Trung Quốc.
Bình thiên hạ.
Mặc dù vậy, cho đến nay.
Các nhà khoa học vẫn chưa thể chạm đến ngôi mộ trung tâm.
Nơi có cung điện chứa xác Tần Thủy Hoàng.
Bởi nhiều lý do.
Khí độc từ thủy ngân.
Sự linh thiêng ở nơi an nghỉ của người đã khuất.
Hay họ sợ những mũi tên được gài sẵn?
Của 2.000 năm trước vẫn đang chờ mình.
Tất cả vẫn còn là câu hỏi.